Theo thông tin mới nhất từ Cục Thuế Hà Nội, đến nay đã có gần 100% số doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đăng ký áp dụng hóa đơn điện tử.
Trong quá trình triển khai hóa đơn điện tử, Cục Thuế Hà Nội đã nhận được sự đồng thuận của cộng đồng doanh nghiệp, tổ chức trên địa bàn thành phố.
Nhờ đó, đến nay, số lượng doanh nghiệp tổ chức đăng ký áp dụng hóa đơn điện tử đạt gần 100% số doanh nghiệp tổ chức hoạt động kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Với kết quả này, Cục Thuế Hà Nội đã cơ bản hoàn thành việc triển khai hóa đơn điện tử trên địa bàn thành phố trước 3 tháng, theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.